Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, số lượng doanh nghiệp giải thể tại thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 tăng 50% so với cùng kỳ.
Lao động sẽ bị tác động trong các tháng sắp tới do biến động kinh tế.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, quý 1 có 1.523 doanh nghiệp thành phố đã hoàn tất hồ sơ giải thể.
Doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động, 35 doanh nghiệp ở khu chế xuất, khu công nghiệp báo cáo bị ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Tp hcm dự kiến có khoảng 70 lao động sẽ bị tác động trong các tháng sắp tới do tác động của dịch đến kinh tế.
Nhất là ở các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Quý 2 năm 2020, thành phố sẽ nâng cao hiệu quả trong công tác hỗ trợ doanh nghiệp trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch.
Thành phố sẽ làm cầu nối cho các doanh nghiệp tiếp cận nhanh chóng với các gói hỗ trợ từ chính phủ.
Cũng như nguồn ngân sách địa phương hỗ trợ người lao động khó khăn.
Xem xét kiến nghị gia hạn nộp thuế thu nhập cá nhân, hồ sơ khai thuế.
Hồ sơ khai quyết toán thuế thu nhập cá nhân năm 2019 kéo dài thêm 3 tháng đến ngày 30 tháng 6.